Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã nhận được tin báo.
Xảy ra vụ án giết người tại khu vực khóm 3 phường 5 thành phố Cà Mau.
Bị hại là anh Dương Phúc Hiệp, chú tại số 233 đường Quang Trung, phường 5.
Đáng chú ý đối tượng là Dương Tứ Hải, em trai của nạn nhân.
Sau khi gây án xong thì đối tượng Hải đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại cơ quan công an, Dương Tứ Hải đã khai nhận trong quá trình sinh sống giữa Hải.
Và người anh trai là Dương Phúc Hiệp thường xuyên xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 5 giờ ngày 10 tháng 1.
Hải đã lấy con dao để ở nhà sau đâm liên tiếp vào người Hiệp khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Hải đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá.
Bắt giữ 4 đối tượng, trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá.
và 10 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Bùi Đức Anh, chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Đang tàng trữ 4 gói ni lông chứa 4 kg ma túy đá.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt được thêm hai đối tượng gồm Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm.
Cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp với các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành.
Bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình.
Chú tại xã Thạch Sơn, Anh Sơn. Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo.
Cho ba đối tượng còn lại thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp.
Được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Văn Linh.
Chú ở xã Chính Lý, huyện Lý Nhân và Nguyễn Xuân Quang, chú phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận là đối tượng cầm đầu, nhiều lần cung cấp tiền cho Quang.
Để cho vay với lãi suất là 5.000 1 triệu một ngày. Đến kỳ người vay trả lãi thì Quang đi thu và đưa lại cho Linh.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay, hai đối tượng này đã cho một trường hợp.
Ở huyện Lý Nhân vay 200 triệu đồng với mức lãi suất là 182,5% một năm và số tiền thu lợi bất chính lên đến gần 150 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Thái Nguyên, công an xã Liên Minh, huyện Võ Nhai vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hơn 25 kg pháo trái phép.
Vào trưa ngày 9 tháng 1, Công an xã Liên Minh, huyện Võ Nhai đã nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có hai nam giới điều khiển xe tải đang vận chuyển pháo trái phép qua địa bàn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 18 hộp hình vuông có in chữ nước ngoài.
Có khối lượng hơn 25 kg.
Các đối tượng khai nhận đó là pháo hoa nổ mua trên mạng xã hội với giá là 9 triệu đồng.
Công an xã Liên Minh đã tạm giữ các đối tượng, tịch thu tăng vật và bàn giao cho công an huyện Võ Nhai.
Tiếp tục điều tra xử lý.
Kính chào quý vị khán giả.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 10 tháng 1 của chúng tôi.
Những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý sẽ mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng đã phát hiện hai vụ việc khai thác cát trái phép.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, trên 4 phương tiện không có biển kiểm soát.
đang chứa khoảng 25 mét khối cát.
Qua kiểm tra, nhóm người đi trên các phương tiện không xuất trình được các văn bằng chứng chỉ.
Và giấy phép khai thác theo quy định.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện cùng tang vật.
Để tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
ngày sáu tháng một năm hai nghìn hai mươi
Năm 2022, đội cảnh sát kinh tế ma túy môi trường công an huyện Tứ Kỳ.
Phối hợp công an xã Chí Minh, Tứ Kỳ kiểm tra phát hiện tại sông Thái Bình.
Thuộc thôn Bắc An, xã Chí Minh có một tàu vỏ sắt không biển kiểm soát.
Đang khai thác cát trái phép.
Qua đo đạc ban đầu, lực lượng chức năng xác định số cát trên hai khoang hơn 83 mét khối.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá, bắt giữ 4 đối tượng.
Trong đó có đối tượng chủ mưu cầm đầu, thu giữ 4 kg ma túy dạng đá và 10.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 10 h 45 phút ngày 4 tháng 1 tại quốc lộ 7A, đoạn thuộc địa bàn thôn 1 xã Hoa Sơn, Anh Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn.
Đồng chủ trì phối hợp với công an huyện Đô Lương, đồn biên phòng Phúc Sơn.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phá chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng.
Bùi Đức Anh sinh năm 1995, trú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn, đang tàng trữ 4 gói ni lông.
Có chứa 4 kg ma túy đá. Mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt giữ thêm hai đối tượng.
Gồm Trần Văn Mại sinh năm 1997 và Lê Văn Thẩm sinh năm 2002 cùng chú tại xã Hoa Sơn, huyện Anh Sơn.
Từ lời khai của các đối tượng kết hợp các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với Hồ Sĩ Tình.
Sinh năm 1996, trú tại xã Thạch Sơn, huyện Anh Sơn.
Tình là mắt xích quan trọng, chủ mưu cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Bùi Đức Anh, Trần Văn Mại và Lê Văn Thẩm.
Thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ thêm 10 viên ma túy tổng hợp.
Được Tình bọc kỹ và trôn dưới gốc cây cách đường liên bản thuộc địa phận bản Búng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện bắt tạm giam 11 đối tượng đều trú tại huyện Phù Cát để điều tra về tội giết người.
Đối tượng trên là đồng phạm trong vụ hỗn chiến trước đó tại khu vực phường Nhân Thành, thị xã An Nhơn.
Trước đó, do mâu thuẫn trong chuyện vay mượn tiền bạc giữa Võ Anh Kiệt sinh năm 1999 ở thị xã An Nhơn.
Và Lê Văn Linh sinh năm 1998 ở huyện Tuy Phước, cho nên hai đối tượng này huy động thêm 23 đối tượng khác.
Mang theo nhiều hung khí gồm phảng, đao và súng hơi để đánh nhau tại khu vực vòng xuyến Tiên Hội, phường Nhơn Thành, thị xã An Nhơn.
Trong lúc hỗn chiến, Huỳnh Công Thuận trong nhóm của Linh đã dùng súng hơi bắn gây thương tích.
Tại vùng ngực của Văn Hồng Huyền là nhóm của Kiệt.
Gây thương tích 20% và dùng dao chém trên đỉnh đầu của Kiệt gây thương tích 10%.
Đồng thời, Châu Ngọc Khả thuộc nhóm của Linh cũng đã bị nhóm của Kiệt chém gây thương tích 10%.
Ngoài 11 đối tượng trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 6 đối tượng khác cũng với tội danh giết người.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đặng Quang Toàn, thường gọi là Toàn Đen.
Trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, 16 năm tù về tội cướp tài sản.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định do thiếu tiền cho nên ông Nguyễn Thế Thử.
Giám đốc Bệnh viện Tâm Hồng Phước, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa đã vay mượn tiền nhiều lần của vợ chồng Toàn.
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2019, Toàn cùng vợ đến bệnh viện Tâm Hồng Phước để đòi nợ ông Thử.
Khi phát hiện trong ngăn kéo bàn làm việc của ông Thử có cất 500 triệu đồng, Toàn đã lấy tiền nhưng bị ông Thử giăng lại.
Sau khi có nhiều hành vi đe dọa ông Thử, Toàn bỏ xuống thì bị công an bắt giữ.
Vào ngày 6 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế ma túy môi trường công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với công an xã Chí Minh kiểm tra phát hiện tại sông Thái Bình.
Thuộc thôn Bắc An, xã Chí Minh có một tải vỏ sắt không có biển kiểm soát đang hút cát trái phép.
Qua đo đạc ban đầu thì lực lượng chức năng xác định số cát trên ở hai khoang là 83,316 m khối.
Và thông tin này cũng đã.
Vâng, vừa rồi là những hình ảnh về vụ bắt tàu vỏ sắt khai thác cát trái phép trên sông Thái Bình.
Và thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ việc giám đốc một công ty bị đánh hội đồng tại quán cà phê.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ nhóm đối tượng để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12 tp hcm đã bắt giữ gồm.
Trần Văn Thạch 44 tuổi, Hoàng Oanh Thiện, Phan Thành Nhân đều 30 tuổi, Quỳnh Quốc Dũng, Quỳnh Phước Lộc đều 26 tuổi.
Nguyễn Công Danh, 25 tuổi và Quỳnh Minh Sơn, 22 tuổi, cùng ngụ huyện Hóc Môn để điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Trong đó công an xác định đối tượng Thạch là chủ mưu, thuê mướn số đối tượng còn lại.
Nạn nhân là giám đốc công ty kinh doanh cho thuê nhà ở phòng trọ trụ sở ở quận 12.
Đến nay kết quả giám định thương tích 21.
Theo điều tra, trong quá trình làm ăn giữa nạn nhân và Thạch có phát sinh mâu thuẫn về tiền bạc với nhau.
Khi không tìm được tiếng nói chung thì ông Thạch liên tục gọi điện nhắn tin đe dọa.
Chiều ngày 3 tháng 1, trong lúc nói chuyện giải quyết thì xảy ra cãi vã chửi bới.
Nạn nhân định bỏ vào nhà thì bị nhóm năm sáu đối tượng xông vào đánh hội đồng.
Những người này cầm ghế sắt đánh vào đầu, dùng tay chân đấm đá.
Khiến nạn nhân bị chấn thương phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Còn nhóm đối tượng gây án lên xe bỏ đi.
Toàn bộ diễn biến vụ đánh hội đồng này được camera an ninh ghi nhận lại.
Và xuất hiện clip phát tán trên mạng xã hội.
Sau đó công an quận 12 đã vào cuộc điều tra.
Ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiến hành điều tra làm rõ vụ xô xát xuất phát từ mâu thuẫn kinh doanh buôn bán.
Cồn y tế trên đường Tây Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh khiến cho một người bị trọng thương.
Theo đó, vụ việc xảy ra tại hai cửa hàng kinh doanh buôn bán liền kề nhau.
Trên đường Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm.
Theo camera an ninh, một nhóm người bao gồm cả nam lẫn nữ đã lao vào đánh nhau.
Và đập phá đồ đạc.
Trong đó một người đàn ông cầm hung khí là dao tự chế dài chém liên tiếp.
Vào người đàn ông đang giằng co với người phụ nữ.
Một số người đứng ra can ngăn nhưng đành bất lực.
Thông tin ban đầu, nguyên nhân vụ đánh nhau xuất phát từ việc mâu thuẫn trong buôn bán.
Người của cả hai bên đều bị thương.
Trong đó một người đàn ông do bị chém gây thương tích nhiều nơi trên cơ thể.
Nên phải nhập viện cấp cứu.
Liên quan vụ việc, công an phường Tây Thạnh cho biết đã làm việc các bên liên quan.
Công an đã lập hồ sơ chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, tp Hcm. Câu mày mùi đó con. Ở đây câu mày mùi.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.